Liên quan đến vụ việc, UBND huyện Quốc Oai cũng đã chỉ đạo yêu cầu trung tâm y tế huyện.
Và trạm y tế xã Yên Sơn đình chỉ dây chuyền tiêm gồm 4 cán bộ y tế và đình chỉ công tác.
Đối với cán bộ y tế đã trực tiếp tiêm để xem xét trách nhiệm cũng như rà soát.
Các quy trình tiêm chủng vaccine cho trẻ em trên địa bàn.
Đồng thời, Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo rà soát lại toàn bộ quy trình tiêm chủng.
Trên địa bàn thành phố tuyệt đối không để những tình huống tương tự xảy ra.
Cũng liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19, sau khi phát hiện nhiều trường hợp dương tính.
Là các bệnh nhân và người nhà bệnh nhân nằm điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Vào tối ngày hôm qua, Sở Y tế tỉnh Nghệ An đã họp khẩn với lãnh đạo bệnh viện.
Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An đã tiến hành phong tỏa 8 khoa trung tâm nằm trong bệnh viện.
Các khoa còn lại thực hiện nghiêm các quy định trong công tác phòng chống dịch.
Còn tại Đà Nẵng, những ngày vừa qua liên tục ghi nhận các ca mắc mới trong cộng đồng.
Và chưa rõ nguồn lây liên quan đến các nhà hàng, quán ăn, trường học, chợ truyền thống và cảng cá Thọ Quang.
Để chủ động sàng lọc bóc tách F ở khu vực nguy cơ cao.
Ngành y tế đang khẩn trương xét nghiệm trên diện rộng, kịp thời khoanh vùng dập dịch.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại quận Sơn Trà, một trong những địa phương có số ca mắc cộng đồng cao nhất.
Liên quan đến hai ca mắc Covid-19 mới là tiểu thương buôn bán tại cảng cá Thọ Quang.
Thì trong đêm ngày 4 tháng 11, Trung tâm Y tế quận Sơn Trà đã tiến hành khoanh vùng.
Lập danh sách và xét nghiệm trên diện rộng những trường hợp liên quan đến yếu tố dịch tễ của hai ca mắc này.
Sau hơn một tháng hoạt động trở lại với 50% công suất và áp dụng phương án phòng dịch nghiêm ngặt.
Tuy nhiên, vào ngày 4 tháng 11, cảng cá Thọ Quang tiếp tục ghi nhận hai ca nhiễm là tiểu thương.
Xác định đây là khu vực có nguy cơ cao.
Từ 21 giờ đêm đến 4 giờ sáng nay, Trung tâm Y tế quận Sơn Trà đã khẩn trương huy động 40 nhân viên y tế.
Tiến hành lấy mẫu cho 2.000 đến 2.500 tiểu thương.

tiến hành lấy mẫu cho hai đến hai năm trăm linh tiểu thương
Hiện đã có 4 trên 7 quận huyện ghi nhận 15 ca mắc mới có nguy cơ lây lan cho cộng đồng.
Gồm Sơn Trà, Thanh Khê, Hải Châu và Ngũ Hành Sơn.
Trong đó Sơn Trà là điểm nóng dịch Covid-19 với nhiều ca F0 chưa rõ nguồn lây.
Ngành y tế Sơn Trà đã bóc tách và đưa đi cách ly tập trung 236 F1.
Hiện nay, nguy cơ lây nhiễm cao nhất là chợ An Hải Bắc và cảng cá Thọ Quang. Rà soát kiểm soát thì cơ bản là tới nay, đến thời điểm này thì quận vẫn đang kiểm soát rất là tốt. Hy vọng là trong tối này qua cái xét nghiệm sàng lọc thì sẽ kiểm soát được tốt tình hình tại âu thuyền cảng cá để tiếp tục mà có phương án có thể là cho hoạt động trở lại bình thường.
Phong tỏa hẹp, đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm diện rộng là biện pháp cấp bách.
Được ngành y tế Đà Nẵng triển khai trong giai đoạn thích ứng an toàn linh hoạt hiện nay.
Tuy nhiên, đối với cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống không chấp hành theo quy định chống dịch.
Làm lây lan, gây cản trở quá trình truy vết dịch tễ sẽ bị đình chỉ hoạt động và xử lý nghiêm.